Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ việc một nữ sinh lớp 9 tử vong sau tiêm tại Thường Tín.
Sở Y tế Hà Nội đã họp hội đồng chuyên môn, xin ý kiến các chuyên gia, đặc biệt là các chuyên gia ở tuyến trung ương.
Để nhìn nhận toàn bộ quy trình tiêm chủng cũng như xác định nguyên nhân.
Theo đó, Sở Y tế đã đưa ra nhận định ban đầu về sự cố tiêm vaccine này.
Mời quý vị theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Liên quan đến vụ nữ sinh lớp 9 ở Hà Nội tử vong sau một ngày tiêm vaccine COVID-19 ngày 30 tháng 11.
Thông tin với báo chí, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đây là tai biến không mong muốn trong tiêm chủng.
Sở Y tế đã họp hội đồng chuyên môn, xin ý kiến các chuyên gia.
Đặc biệt là chuyên gia ở tuyến trung ương để nhìn nhận toàn bộ quy trình tiêm chủng.
Cũng như xác định nguyên nhân.
Sở Y tế đã họp hội đồng chuyên môn, xin ý kiến các chuyên gia.
Đặc biệt là chuyên gia ở tuyến trung ương để nhìn nhận toàn bộ quy trình tiêm chủng.
Cũng như xác định nguyên nhân.
Theo bà Hà, Sở Y tế đang đợi đánh giá của hội đồng chuyên môn để có nhận định.
Làm sao có giải pháp tốt nhất trong quá trình thực hiện tiêm chủng.
Dù vậy, bà Hà khẳng định trong quá trình tổ chức tiêm vaccine.
Toàn bộ quy trình được giám sát chặt chẽ, khâu tổ chức thực hiện nghiêm theo quy định.
Và hướng dẫn, cán bộ tiêm đã được tập huấn.
Nhóm trẻ từ 12 đến 17 tuổi là đối tượng đặc biệt.
Sở đã thành lập 5 đoàn thanh tra kiểm tra, giám sát việc tiêm chủng.
Tại tuyến y tế cơ sở cho đối tượng này để thực hiện nghiêm túc quy trình này.
Mục tiêu cao nhất là an toàn cho học sinh.
Trong giai đoạn thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế đã họp quyết định tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ em theo lộ trình tại những khu vực nguy cơ cao.
Đồng thời đã cấp phép hai loại vaccine tiêm cho trẻ em.
Tại hội thảo tuyên truyền nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ ban hành quy định.
Tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời thực hiện.
Nghị quyết 128 nqcp do Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì.
Phối hợp với Bộ Y tế tổ chức vào sáng 29 tháng 10.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Việt Nam đã tiếp cận được 107 triệu liều vaccine covid mười chín.
Hiện đã tiêm hơn 78 triệu liều.
Số vaccine về đến Việt Nam đã được phân bổ cho các địa phương.
Việc tiếp cận vaccine phòng covid 19 tuy tích cực.
Nhưng số lượng về chưa đạt yêu cầu, đặc biệt là vaccine cho trẻ em.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nói.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết thêm, Hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế đã họp.
Quyết định tiêm vaccine phòng covid 19 cho trẻ em theo lộ trình.
Tại những khu vực nguy cơ cao.
Hiện mới có hai loại vaccine phòng COVID-19 được cấp phép.
Có thể tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna của Mỹ.
Tuy nhiên, Việt Nam chỉ có một loại vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ em là Pfizer.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết, trước mắt đang triển khai tiêm ưu tiên nhóm 16-17 tuổi.
Hiện nhiều địa phương đã xây dựng kế hoạch rà soát đối tượng tiêm.
Bộ Y tế đã giao cho Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chiều nay tập huấn.
Hướng dẫn cho các cán bộ y tế tuyến triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid.
19.
Cho trẻ em tại 63 tỉnh thành.
Việc tiêm cho trẻ chủ yếu thực hiện ở các trường học.
Tiếp theo là ở các trạm y tế, các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Với trẻ có bệnh nền, béo phì, làm sao để công tác tổ chức tiêm chủng vừa nhanh chóng.
Thuận tiện đồng thời đảm bảo an toàn.
Cùng đó, Việt Nam vẫn đang tích cực nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Và chuyển giao công nghệ vaccine Nanocovax là vaccine phòng COVID-19 đầu tiên.
Của Việt Nam đang thử nghiệm giai đoạn 3.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết, hiện nay tình hình.
Chung về vaccine trên thế giới rất khó khăn.
Lãnh đạo nhà nước đã tích cực đàm phán, ngoại giao vaccine.
Để có thể sớm có được nguồn vaccine tiêm cho người dân.
Tại nhiều tỉnh thành hiện nay, vaccine được xem là chìa khóa vàng.
Để đẩy nhanh tiến độ mở cửa trường học.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều ý kiến cho rằng.
Cần sớm cho học sinh đi học trở lại thay vì phụ thuộc vào tiến độ tiêm vaccine.
Tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Dù người dân đã trở lại với trạng thái bình thường mới.
Nhưng học sinh vẫn chưa trở lại trường.
Theo các địa phương, việc mở cửa trường học cần được thực hiện kỹ lưỡng.
Phụ thuộc vào tiến độ tiêm vaccine cho học sinh.
Việc mở cửa trường học, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Các địa phương cần có phương án trường học an toàn.
Để có thể sớm cho học sinh quay trở lại trường học.
Chúng ta không thể đợi tất cả học sinh được tiêm chủng đủ hai mũi vaccine mới cho đi học.
Vì như vậy ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống, sự phát triển thể chất.
Cũng như tinh thần và kiến thức của trẻ.
Đồng tình với quan điểm trên, thầy Đinh Đức Hiền.
Giáo viên môn sinh học tại hệ thống giáo dục Học Mãi Hà Nội.
Chỉ rõ, nghịch lý hiện nay, cha mẹ thì tự do đến các địa điểm ăn uống.
Tụ tập bạn bè, còn trẻ thì học ở nhà, học sinh không được đến trường.
Nhưng tại các hàng quán, khu vui chơi thì lại có rất đông học sinh.
Đặc biệt là học sinh trung học phổ thông.
Nhiều tỉnh thành đã quá thận trọng trong việc cho học sinh đến trường.
Dẫn đến bỏ lỡ khá nhiều thời điểm vàng cho học sinh quay trở lại.
Toàn xã hội đã bước vào giai đoạn mới, thích ứng với Covid-19.
Nên không có lý do gì để trì hoãn cho việc đến trường của học sinh.
Càng không thể đợi tiêm vaccine xong mới cho học sinh quay trở lại trường học.
Vì hiện tại không phải lứa tuổi nào cũng có vaccine.
Và lượng vaccine phân bổ về Việt Nam là có hạn so với số lượng trẻ em.
Chưa kể theo nhiều số liệu thống kê trên thế giới và ngay trong đợt dịch nặng nề vừa qua.
Tại Việt Nam, tỷ lệ nhiễm COVID-19 ở trẻ, tỷ lệ nhiễm có triệu chứng.
Tỷ lệ tử vong rất thấp.
Rõ ràng trẻ em an toàn hơn người lớn chúng ta trước đại dịch Covid-19.
Vậy nên, nếu đợi đến khi trẻ em được tiêm hết vaccine mới cho đi học trở lại.
Là một điều bất hợp lý, thầy Hiền nêu quan điểm.
Cô Vũ Trinh Hương, hiệu trưởng trường tiểu học Hồng Hà, Hoàn Kiếm, Hà Nội cũng cho rằng.
Ngay cả khi tiêm vaccine thì vẫn có thời hạn và khả năng lây nhiễm.
Vậy nên không thể đợi tiêm vaccine hết rồi mới cho học sinh đi học trở lại.
Nếu đã xác định sống chung với dịch bệnh, không áp dụng giãn cách xã hội.
Thì mọi hoạt động bao gồm cả mở cửa trường học cần thực hiện ngay lúc này.
Và tính đến cả rủi ro có thể xảy ra.
Trẻ nhỏ về cơ bản tỷ lệ lây nhiễm không cao, các con chỉ ở trong nhà.
Nên gần như không thể là nguồn lây nhiễm, chủ yếu là do các bậc phụ huynh ra ngoài.
Tiếp xúc với các mối quan hệ và mang mầm bệnh về nhà.
Hiện nay đa số người lớn đã được tiêm phủ vaccine.
Nên khả năng lây nhiễm cũng giảm đáng kể, cô Hương phân tích.
Để học sinh đi học trở lại an toàn, cô Hương nhấn mạnh quan điểm các địa phương trường học.
Cần có phương án cụ thể để đảm bảo an toàn khi đón học sinh đi học trở lại.
Quan trọng nhất là phụ huynh, giáo viên và nhà trường cần có sự phối hợp.
Đề cao tinh thần trách nhiệm, ý thức trong phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, cha mẹ giáo viên phải trang bị đầy đủ kiến thức, kỹ năng phòng chống dịch bệnh.
Nếu thấy trẻ có dấu hiệu ho sốt bất thường thì phải cho cháu nghỉ học để khám bệnh ngay.
Nếu chẳng may có học sinh là F0 hoàn toàn có thể xử lý bằng cách khoanh vùng.
Dập dịch và cách ly học sinh ngay tại trường.
Vì bất kỳ trường học nào hiện nay cũng có hệ thống bán trú, cơ sở vật chất.
Quan trọng là các trường học cần xây dựng phương án cụ thể để kịp thời xử lý các tình huống xảy ra, cô Hương chia sẻ.
Đề cao vai trò của tiêm chủng vaccine trong việc mở cửa trường học.
Ông Dương Văn Dân, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận 8 tp Hcm cho rằng.
Việc tiêm phòng vaccine chỉ là biện pháp phòng ngừa lây lan dịch bệnh.
Chứ không phải là ngăn chặn hoàn toàn.
Do vậy, song hành với việc tiêm chủng, chúng ta vẫn cần hướng dẫn các em thực hiện tốt 5K.
Để phòng chống lây nhiễm tốt nhất cho trẻ em và bạn bè cùng những người xung quanh.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.